Trong thời gian gần đây, tại hai xã đảo Minh Châu và Quan Lạn, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Xảy ra tình trạng phù sa bồi đắp khiến nước biển rất cạn, tàu thuyền đi lại khó khăn.
Phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ninh đã có chuyến đi thực tế để tìm hiểu sự việc này.
Hiện tại, mực nước tại đây, nơi có các phương tiện tàu khai thác thủy hải sản, tàu khách, tàu vận tải hàng hóa, giao thương đi lại thường xuyên chỉ khoảng 60 cm.
Tức là trên đầu gối của một ngư dân như quý vị và các bạn đang thấy trên màn hình.
Tại xã đảo Minh Châu, Quan Lạn, huyện Vân Đồn vào mùa này nước rất cạn do phù sa bồi đắp các luồng lạch, tàu chạy khó khăn.
Phải vòng đi vòng lại theo con nước, mất nhiều thời gian.
Người dân đi khai thác thủy hải sản, tàu vận tải đi tuyến Hạ Long Cô Tô khi muốn chạy về Minh Châu, Quan Lạn.
Thì phải đi vòng và thường bị đâm vào đá ngầm, khiến việc sửa chữa rất tốn kém.
Khi nước thủy triều giạt xuống cứ một tháng hai con nước như thế, phương tiện đi qua đây thì rất là khó khăn.
Nhất là giông cơn gió ấy thì phải chạy đường vòng, đôi khi là những tàu to là không thể chạy được qua đây.
Nên là nó cũng rất khó khăn cho phương tiện đi lại ở đây.
Nếu mà có một dự án nạo vét luồng lạch như thế thì rất tạo điều kiện cho ngư dân và những người làm chài lưới nuôi trồng thủy sản đây thì rất là tốt.
Phương tiện đi lại nó thuận lợi hơn và không phải chạy đường vòng hoặc là chờ đợi con nước mới vượt qua được cái chương cạn này.
Đôi khi những tàu to phải chờ đợi, căn cứ vào con nước mới chạy được.
Cái việc lạo vét luồng lạch trên cái địa bàn Quan Lạn thì là rất cần thiết, vì nó phục vụ trực tiếp đến cái nhu cầu của người dân ở trên đảo này.
Cái phương tiện vận chuyển.
Hàng hóa rồi vận chuyển vật tư vật liệu đến với địa phương để xây dựng cho các công trình xây dựng.
Đặc biệt là cái nhu cầu của những ngư dân ở trên đảo.
Khi mà đi làm, đi ra biển đánh bắt thì những cái buổi lúc mà triều cạn thì phải đi vòng rất là xa.
Thì cái chi phí về dầu cho kinh tế đối với các hộ này cũng là lớn hơn so với là khi mà chúng ta lạo vét được những cái tuyến luồng tuyến mạch rồi, đảm bảo được rồi.
Thì cái quãng đường mà để người ngư dân mà đi đánh bắt thì nó rất là gần.
Để du lịch cũng như hoạt động khai thác thủy sản của hai xã đảo Minh Châu và Quan Lạn phát triển thì giao thông đường thủy rất quan trọng.
Vì vậy, việc sớm có giải pháp để có thể tiến hành nạo vét luồng lạch cho tàu thuyền đi lại thuận lợi là rất cần thiết trong giai đoạn hiện nay đối với các xã đảo này.